Một vụ vận chuyển trái phép động vật hoang dã bằng xe khách vừa bị lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện và bắt giữ.
Tại km số 9 trên quốc lộ 3, đoạn qua phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với tổ công tác Phòng Cảnh sát Giao thông kiểm tra xe khách 11B 00243.
Lưu thông hướng Hà Nội Cao Bằng, phát hiện một vali hành lý gồm 6 cá thể tê tê đã cấp đông, là động vật nguy cấp quý hiếm nhóm 1B cần được ưu tiên bảo vệ, có trọng lượng 17,8 kg.
Vali này của hành khách Nguyễn Văn Ba, 26 tuổi, trú tại Nghệ An.
Tại cơ quan công an thì Ba vẫn không thừa nhận số TT trên là của mình, nhưng đại diện nhà xe khẳng định Nguyễn Văn Ba là hành khách quen và mỗi một lần đi đều đem theo vali hành lý như vậy.
Hiện số TT, phương tiện cũng như là đối tượng Nguyễn Văn Ba đang bị tạm giữ.
Và vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục làm rõ.